An toàn vệ sinh môi trường. Mô hình được gây dựng theo tiêu chuẩn PGS, nghĩa là sản xuất theo đúng quy trình, tuân thủ các quy định trong sản xuất hữu cơ.
Trên thế giới, chứng nhận PGS được áp dụng tại các nước có nền nông nghiệp phát triển như Hoa Kỳ, Brazil, New Zealand, Đan Mạch.
Theo đó, nông dân, nhà quản lý và doanh nghiệp liên kết chặt chẽ với nhau.
Mỗi nhóm nhỏ từ 5 thành viên sẽ liên kết thành nhóm sản xuất, nhiều nhóm tạo thành liên nhóm, liên kết và kiểm tra chéo lẫn nhau.
Hiện nay.
Sản phẩm rau hữu cơ của huyện Lương Sơn đã được cấp chứng chỉ đạt tiêu chuẩn của tổ chức Đan Mạch, ADA của Đan Mạch.
Bà con tham gia trực tiếp sản xuất thì đều được huyện tổ chức các lớp tập huấn trong thời gian 3 tháng.
Sau đó cấp cái chứng chỉ này để đảm bảo cái đủ điều kiện để được công nhận là sản phẩm hữu cơ.
Cùng với đó nữa thì chúng tôi cũng đã dành ra một cái diện tích ở khu trung tâm huyện để làm cái cửa hàng trưng bày và giới thiệu và bán cái sản phẩm hữu cơ này.
Hợp tác xã nông nghiệp hữu cơ Trại Hòa với 61 thành viên đều là các chị em trước đây chỉ quen với canh tác với những cây trồng truyền thống, thu nhập thấp.
Từ khi hợp tác xã được thành lập, đời sống của các hội viên được cải thiện rõ rệt, mang lại thu nhập ổn định từ 3 đến 4 triệu đồng mỗi tháng.